Sau khi ăn cưới và uống rượu, Tuấn rủ nạn nhân vào khu vực bờ suối sử dụng ma túy rồi ra tay sát hại.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ Nông Văn Tuấn sinh năm 1993.
Trú tại thôn Nà Lẹng, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do có mâu thuẫn với nạn nhân từ trước nên ngày 13 tháng 3.
Sau khi ăn cưới và uống rượu, Tuấn đã chuẩn bị dây thừng và rủ nạn nhân đi mua ma túy về sử dụng với mục đích là sát hại nạn nhân.
Sau khi sử dụng ma túy tại khu vực bờ suối thuộc thôn Nà Lẹng.
Đối tượng đã dùng dây thừng xiết cổ làm nạn nhân tử vong, sau đó bỏ trốn.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ lái xe Audi gây tai nạn giao thông làm chết 3 người trong một gia đình tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Đức Thịnh về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó ngày 2 tháng 6 năm 2022 tại ngã tư Hùng Vương Hoàng Văn Thụ thuộc phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô hiệu Audi do Nguyễn Đức Thịnh điều khiển với xe mô tô của anh Nguyễn Mạnh Hưng chở theo vợ và con gái.
Hậu quả vụ tai nạn khiến anh Hưng, chị Quyên và cháu Dương tử vong tại chỗ, xe ô tô và xe mô tô hư hỏng nặng.
Công an thành phố Bắc Giang xác định tài xế Nguyễn Đức Thịnh điều khiển xe ô tô tham gia giao thông trong hơi thở có nồng độ cồn ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố 14 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại địa điểm kinh doanh số 1.
Công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng tại phường 1 quận Tân Bình và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn luật thế hệ trẻ.
Tại phường 15 quận Tân Bình.
Qua thu thập thông tin, xác minh nguồn tin tố giác tội phạm, Công an quận Tân Bình xác định hai địa điểm trên đã tổ chức bộ phận thu hồi nợ.
Tuyển dụng nhiều nhân viên để thực hiện hoạt động thu hồi nợ với các phương thức thủ đoạn như là phân công nhiệm vụ cụ thể cho nhân viên theo từng cấp bậc.
Nhân viên quản lý trưởng nhóm, áp đặt chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ, chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi.
Từ đó nhân viên đã thực hiện các hoạt động đòi nợ trái pháp luật bằng thủ đoạn đe dọa, vu khống dưới nhiều hình thức khác nhau.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Trần Thanh Vũ trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Liên tục thực hiện hai vụ cướp giật vé số của những người tàn tật già yếu đi bán dạo.
Công an thành phố Châu Đốc đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận đã cướp giật vé số của người đàn ông ngồi xe lăn để bán được 7.
Ngoài ra, Vũ còn khai nhận trước đó đã cướp giật 118 tờ vé số của người đàn ông khoảng 60 tuổi đi xe đạp.
Rồi bán lại được 944 đồng. Số tiền trên Vũ tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Vào khoảng hơn 3 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cháy trên đường số 4 khu dân cư Tân Tạo, ấp 2, xã Tân Kiên.
Huyện Bình Chánh, tp hcm, khiến 7 kiosk chứa hàng hóa bị thiêu rụi.
Khi người dân phát hiện cháy đã cố gắng dập lửa và thông báo để những người sống.
Gần dãy kiosk chạy ra ngoài thoát thân. Mặc dù được phát hiện khá sớm.
Nhưng do các vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng sang các kiosk lân cận.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Đã điều động phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và hơn 1 giờ sau thì đám cháy được dập tắt.
Dùng dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong trên phà An Hòa thuộc xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Là hành vi của Phan Hoàng Vinh sinh năm 1992 và Lê Hoàng Việt sinh năm 1995, cùng trú tại huyện Chợ Mới.
Vào cuộc điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang đã bắt giữ thành công hai đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại nhiều địa phương.
Trước đó vào rạng sáng ngày 16 tháng 2, do tức giận việc Trần Hùng Lĩnh sinh năm 1982 trú tại thành phố Long Xuyên.
Lấy xe máy của mình chạy về hướng phà An Hòa, Vinh đã cầm theo con dao rồi gọi em ruột là Việt dùng xe máy đuổi theo.
Đến khu vực phà An Hòa, thấy Lĩnh đang ngồi trên lan can phà, Vinh cầm hung khí lao xuống chém nhiều nhát vào vùng ngực và tay.
Khiến Lĩnh gục chết tại chỗ. Sau khi gây án, hai đối tượng nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Được biết, nạn nhân và đối tượng đều mua bán và nghiện ma túy. Vinh từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ Phan Hoàng Vinh và Lê Hoàng Việt về hành vi giết người.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở và truy tìm hung khí gây án để củng cố chứng cứ, xử lý theo luật định.
Lực lượng công an hai tỉnh Hòa Bình và Lạng Sơn vừa liên tiếp triệt phá các đường dây mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ nhiều đối tượng.
Ngày 10 tháng 3, tại khu vực xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt quả tang hai đối tượng Hoàng Văn Cương và Nguyễn Thị Phương.
Trú tại phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tráng A Khai, 38 tuổi.
Trú tại xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Tràng Định vừa bắt đối tượng Nguyễn Xuân Tử, trú tại thôn Nà Ván, xã Tri Phương, huyện Tràng Định.
Đang tàng trữ một bánh heroin tại nhà riêng. Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Từ, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 4 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Xuân Từ khai nhận mua số ma túy trên với giá 240 triệu đồng của một người đàn ông lạ mặt ở huyện Tràng Định, mục đích để mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố 14 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Xảy ra tại địa điểm kinh doanh số 1, công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng tại phường 1 quận Tân Bình.
Và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thế hệ trẻ tại phường 15, quận Tân Bình.
Qua thu thập thông tin, xác minh nguồn tin tố giác tội phạm, Công an quận Tân Bình xác định hai địa điểm trên đã tổ chức bộ phận thu hồi nợ.
Tuyển dụng nhiều nhân viên để thực hiện hoạt động thu hồi nợ với các phương thức thủ đoạn như phân công nhiệm vụ cụ thể cho nhân viên theo từng cấp bậc.
Nhân viên quản lý trưởng nhóm, áp đặt chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ, chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi.
Từ đó nhân viên đã thực hiện các hoạt động đòi nợ trái pháp luật bằng thủ đoạn đe dọa, vu khống dưới nhiều hình thức khác nhau.
Thưa quý vị, thời gian qua báo chí đã đưa tin về việc nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh nhận được tin nhắn cuộc gọi mạo danh giáo viên, nhân viên y tế.
Yêu cầu chuyển tiền gấp cho con bị tai nạn phải nhập viện.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo, song tại Hà Nội những ngày gần đây vẫn có thêm nhiều trường hợp phụ huynh bị lừa đảo bằng hình thức này.
Cá biệt có phụ huynh đã chuyển tiền cho đối tượng, ghi nhận của phóng viên INTV.
Hoảng sợ khi nhận được cuộc gọi thông báo về việc con mình bị tai nạn chấn thương phải vào viện cấp cứu.
Vị phụ huynh này càng tin tưởng hơn khi đối tượng nói đúng tên con mình.
Ngay lập tức, chị đã chuyển cho đối tượng 50 triệu đồng.
Khi ấy tôi bủn rủn hết cả chân tay, không nghĩ được gì nhiều.
Trong lúc ấy thì tôi có hỏi dồn dập là cháu bị nặng không, như thế nào thì.
Người tự xưng là thầy giáo bảo là: "Chị ơi, bây giờ bác sĩ đang cấp cứu cho cháu."
Thì có gì chị nghe điện thoại để bác sĩ trao đổi với chị.
Bác sĩ bảo là cần chuyển 50 triệu.
Thì khi ấy tôi rất là hoang mang.
Và trong cái tâm trạng là tay chân tay bủn rủn, không chuyển được.
Không có thể là nhìn ra số để mà chuyển tiền, thế tôi gọi ngay con dâu.
Bảo là em đang bị tai nạn đấy, thì con chuyển gấp cái số này nhờ thầy giáo để làm thủ tục cho em.
Thì con dâu tôi đã là chuyển ngay.
Còn với chị Nguyễn Thị Hạnh có con đang học trường trung học phổ thông.
Cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Dù có phần may mắn hơn khi chưa chuyển tiền cho đối tượng.
Nhưng cuộc gọi này cũng khiến chị thực sự lo sợ và bất an trong một khoảng thời gian.
Với cá nhân.
Tôi là một người mẹ.
Thật sự là lúc ấy rất là hoảng hốt.
Mặc dù là đã được nghe thông tin trong những ngày gần đây.
Cũng có những các cái thông tin giả danh.
Thế nhưng mà với tâm lý của một người mẹ.
Thì lúc đấy quả thật là hoảng hốt, lo lắng.
Thật sự là như vậy.
Sau đấy thì tôi cũng có hỏi là.
Con chấn thương làm sao?
Thì với cái giọng vẫn là như vậy.
Thì chỉ nói rằng là chúng tôi đang đưa con vào cấp cứu.
tại phòng cấp cứu của bệnh viện một trăm mười bốn
108 chị nhé.
Nhắc đến 3 lần như vậy.
Nhưng mà khi tôi gặng hỏi là con bị chấn thương làm sao?
Thì nhất định là họ không có nói gì cả.
Đây chỉ là hai trong số nhiều nạn nhân đã bị các đối tượng nhắm đến.
Mặc dù đã có những cảnh báo.
Nhưng vẫn còn nhiều phụ huynh trong trạng thái bất ngờ, hoảng hốt.
Chuyển tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Để cảnh báo tới phụ huynh.
Các nhà trường đã thông báo về hình thức của các đối tượng lừa đảo.
Tiến hành ra soát lại công tác bảo mật.
Từ các nhóm chat trên các nền tảng Zalo, Facebook.
Ban giám hiệu nhà trường đã chỉ đạo giáo viên chủ nhiệm.
Gửi thông tin về vụ việc tới phụ huynh học sinh.
Và nhắc phụ huynh đề cao cảnh giác.
Và cho tới nay thì nhà trường cũng đã gửi thông tin cảnh báo lần 2 tới phụ huynh.
Đồng thời phối hợp với phụ huynh trong việc liên lạc.
Trao đổi thông tin về tình hình học tập.
Cũng như là rèn luyện sức khỏe của các con tại trường.
Bên cạnh đó thì nhà trường cũng có một hệ thống riêng.
Để quản lý tất cả những thông tin dữ liệu của từng phụ huynh học sinh.
Và chỉ có ban giám hiệu và cán bộ phụ trách văn phòng.
Thì sẽ được cấp quyền truy cập vào nguồn dữ liệu này.
Cùng với các nhà trường, lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền đến người dân.
Cũng như các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Về những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng.
Đồng thời phát tờ rơi để người dân và phụ huynh học sinh cảnh giác phòng ngừa. Khi mà người dân và
Học sinh tiếp nhận các thông tin như trên thì cần phải bình tĩnh, kiểm soát thông tin, liên hệ ngay với cả giáo viên chủ nhiệm hoặc là ban giám hiệu nhà trường.
Trong cái trường hợp mà khẩn cấp mà không liên hệ được.
Thì có thể liên hệ với cả trực ban của công an quận.
Hoặc là công an phường sở tại gần nhất để được hỗ trợ.
Ngoài ra thì không được chuyển khoản, chuyển tiền ngay cho các đối tượng.
Và đăng nhập vào các link lạ để tránh việc các đối tượng lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cũng đã ra văn bản khuyến cáo.
Cũng như yêu cầu các trường ra soát, kiểm tra công tác bảo đảm an ninh an toàn thông tin.
Của cán bộ giáo viên và học sinh.
Nhiều người đang tin tưởng mù quáng vào những dữ liệu, thông tin mà ChatGPT đưa ra.
Thậm chí là còn trò chuyện hàng ngày, lợi dụng sự phổ biến của trí tuệ nhân tạo.
Còn chưa hoàn thiện này, các thế lực thù địch đã cắt ghép đưa ra những thông tin sai lệch.
Với mục đích bôi nhọ Đảng, nhà nước và lãnh đạo của Việt Nam.
Trước thực trạng này, nhiều giải pháp đấu tranh với các thế lực thù địch sử dụng ChatGPT.
Để xuyên tạc chống phá nhà nước đã được đưa ra.
Lực lượng công an đã tổ chức công tác nắm tình hình, nắm bắt được việc các tổ chức thế lực xấu.
Đã biến trí tuệ nhân tạo trở thành công cụ để lan truyền những thông tin sai lệch.
Thực hiện do mục đích chính trị chống phá đất nước, bôi nhọ đảng, nhà nước và lãnh đạo của Việt Nam.
Đây là những thủ đoạn cần phải lên án để tránh gây ảnh hưởng đến người dùng.
Cần phải giáo dục cho những cái người sử dụng đó phải có cái lập trường, phải biết cái nào đúng, cái nào là sai.
Nó chỉ là cái công cụ của mình thôi. Và cái điều này tôi cũng cảm thấy nó còn nguy hiểm hơn trên mạng.
Tại sao? Tại trên mạng khi mà có thông tin sai đó thì thông tin đó thì mọi người đọc như nhau hết.
Nhưng ở đây thì là gì? Nó mang tính cá nhân hóa, là mỗi người chúng ta cứ chat với nó.
Là coi như những tâm sự cá nhân với hai người với nhau.
Mà chính vì cá nhân với nhau như vậy nên hàng ngày giống như nó cứ tỉ tê ngày này qua ngày khác.
Và dần dần nó thấm vô cái con người chúng ta có thể làm thay.
Đổi cái suy nghĩ của chúng ta.
Con người người đó làm về cái gì, suy nghĩ như thế nào.
À, thì nó lại cứ đi theo, nó là bám theo cái cách trả lời theo như vậy.
Nên cái điều này là quan trọng nhất là phải hướng dẫn cho cái thế hệ trẻ có một cái lập trường vững chắc.
Biết cái nào là đúng, cái nào là sai.
Nó chỉ là cái công cụ hỗ trợ mà thôi.
Chúng ta đưa các dữ liệu đầu vào và nhận các dữ liệu đầu ra.
Hiện nay thì như các chuyên gia vừa mới nói, chúng ta cần phải có cái cơ chế để chúng ta làm sạch dữ liệu trước khi đưa vào, đó là.
Đó là việc chúng ta không đưa các cái.
Dữ liệu mà nhạy cảm hoặc là những dữ liệu mật trong cái quá trình chúng ta sử dụng công cụ ChatGPT để thực hiện như là một trợ lý.
Ngoài ra thì các cái kết quả đầu ra chúng ta cũng phải có một cơ chế hoặc là cũng bằng trí tuệ nhân tạo.
Hoặc là trong giai đoạn đầu là dùng con người để chúng ta kiểm soát chắc chắn rằng các nguồn gốc và các cái thông tin đưa ra một cách chính xác.
OpenAI, ChatGPT cũng như mô hình ngôn ngữ mã nguồn mở Whisper đã được tích hợp vào API cho các nhà nghiên cứu và lập trình viên ứng dụng.
Dịch vụ trực tuyến thuê để tích hợp vào sản phẩm của họ.
Do đó, nếu chúng ta nạp dữ liệu đầu vào với nội dung được kiểm soát thì ChatGPT sẽ có câu trả lời chính xác.
Lọc thật là kỹ.
Giống như khi mà chúng tôi áp dụng chatbot cho Trung ương Đoàn, cụ thể là Ban Tuyên giáo Trung ương ấy.
Thì chúng tôi đã lọc rất là nhiều những nguồn nội dung liên quan tới Trung ương Đoàn và Trung ương Đoàn đã xét duyệt qua những nguồn nội dung đó.
Sau đó chúng tôi nạp dữ liệu đó lên chatbot.
Và từ đó là những người dân hay là các đoàn viên thanh niên như 7 triệu đoàn viên thanh niên cả nước.
Thì họ có thể họ tra cứu thông qua cái fanpage của Ban Tuyên giáo Trung ương Đoàn và các fanpage của Trung ương Đoàn nói chung.
Thì đa số thì dữ liệu được định hướng rồi.
Nên vì vậy là chúng ta không phải lo lắng về vấn đề là tại sao có những nguồn thông tin nó không chính thống hay là những nguồn thông tin đó chưa được xác thực.
Cái vấn đề đặt ra hiện nay là không chỉ buộc gỡ bỏ những cái thông tin độc hại, xấu độc, vi phạm thuần phong mỹ tục.
Mà chúng ta cần phải xây dựng một hành lang pháp lý đủ mạnh để làm gì? Và chế tài nghiêm.
Các cơ quan quản lý thì phải thường xuyên cập nhật kiểm tra để bổ sung những vấn đề mới.
Để xử lý kịp thời những vi phạm để răn đe cảnh tỉnh, tăng cường cái thông tin chính thống.
Rồi đồng đi đôi với việc đấu tranh phản bác những cái thông tin sai trái độc hại trên mạng.
Qua đó để chúng ta xây dựng được cái môi trường văn hóa lành mạnh, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Và tôi tin rằng là với cái sự.
Vào cuộc mạnh mẽ, kiên trì của cả hệ thống chính trị thì chắc chắn là chúng ta sẽ xây dựng được cái môi trường văn hóa lành mạnh.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho cái sự phát triển của đất nước.
Bản chất của những tri thức, bí quyết chuyên sâu nằm ở kinh nghiệm của chuyên gia được tích lũy qua nhiều năm.
Quan trọng hơn, những bí quyết này không thể số hóa được.
Hoặc rất ít với số lượng không đáng kể trong kho dữ liệu sẵn có của OpenAI hay Google.
Do đó, trí tuệ nhân tạo ChatGPT chỉ nên dừng lại mức độ tham khảo, có chọn lọc thông tin.